Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa vừa liên tiếp điều tra và làm rõ bắt giữ hai đối tượng là Đỗ Tuấn Đạt.
Chú tại huyện Thọ Xuân và Nguyễn Huy Lâm chú tại thành phố Thanh Hóa, chuyên đột nhập vào các bệnh viện.
Vào các khu vực cách ly có người nghi nhiễm covid mười chín để trộm cắp tiền và điện thoại di động của bệnh nhân.
Và người nhà của bệnh nhân.
Đêm ngày 25 tháng 8, công an thành phố Thanh Hóa đã bắt quả tang Đỗ Tuấn Đạt đã đột nhập vào bệnh viện Ung Biếu.
Trộm tiền và điện thoại di động của hai người nhà đến chăm bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện này.
Tại cơ quan điều tra, Đỗ Tuấn Đạt khai nhận do thấy bệnh viện Ung Biếu chưa có hệ thống camera an ninh.
Nên đã thường xuyên đi xe buýt từ Thọ Xuân lên thành phố Thanh Hóa và đột nhập vào bệnh viện Ung Biếu.
Để thực hiện hàng chục vụ trộm cắp tiền điện thoại di động của người nhà bệnh nhân.
Trước đó, công an thành phố Thanh Hóa đã bắt quả tang Nguyễn Huy Lâm đã đột nhập vào khu vực cách ly.
Của những người nghi nhiễm covid mười chín của Bệnh viện Phổi Thanh Hóa đã trộm cắp ba chiếc điện thoại di động.